Công an thành phố Hải Phòng ngày hôm qua đã tổ chức đoàn công tác kiểm tra chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng công an.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 liên ngành trên địa bàn huyện Vĩnh Bảo.
Tại các chốt phòng chống dịch covid mười chín, đoàn công tác công an thành phố yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm cùng các lực lượng liên ngành tăng cường biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn huyện Vĩnh Bảo.
Trong đó thực hiện nghiêm hướng dẫn tạm thời biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người từ các tỉnh thành khác về thành phố do Sở Y tế Hải Phòng công bố.
Công an thành phố đã tăng cường kiểm tra giám sát quy trình dừng kiểm tra kiểm soát phương tiện và người tại các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Tại các chốt kiểm dịch, Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo lực lượng thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Thực hiện nghiêm việc kiểm soát các phương tiện chở người chở hàng ra vào thành phố qua chốt, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.